Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh, sinh năm 1990.
trú tại thôn Pò Đứa, Pò Mỏ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép ma túy.
Tang vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 4 tháng 9 tại đường Thân Thử Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra trên xe ô tô, đối tượng điều khiển cất giấu trong bình xăng hai chai nhựa.
Bên trong chứa 10.658 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng hơn 990 gram.
Đối tượng khai nhận mua toàn bộ số ma túy trên với giá 120 triệu đồng.
Sau đó cất giấu trên xe ô tô mang về địa bàn thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Lợi dụng nhiệm vụ được giao là quản lý kho tại công ty cổ phần tập đoàn Hoa.
Sen chi nhánh tỉnh Hải Dương ở huyện Tứ Kỳ.
Có địa chỉ tại thôn Thái An, xã Quang Phục, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng Hà Công Duẩn đã thực hiện hành vi tham ô tài sản.
Từ cuối tháng 5 năm 2021 đến ngày 29 tháng 6 năm 2021.
Tại cửa hàng của công ty cổ phần tập đoàn Hoa Sen chi nhánh tỉnh Hải Dương.
Ở huyện Tứ Kỳ. Đối tượng Hà Công Duẩn là thủ kho của cửa hàng.
Đã lợi dụng nhiệm vụ được giao là quản lý kho để lấy 375.
5,8 mét tôn các loại đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tổng giá trị tài sản Tôn mà Hà Công Duẩn đã chiếm đoạt có giá trị hơn 45 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ đang củng cố hồ sơ.
Để khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hà Công Duẩn về tội tham ô tài sản.
Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh sinh năm.
1988, trú tại thôn Pò Đứa Pò Mỏ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp.
Sáng ngày 4 tháng 9 tại đường Thân Thừa Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra trên xe ô tô, đối tượng điều khiển cất giấu trong bình xăng hai chai nhựa.
Bên trong chứa 10.658 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng hơn 990 gram.
Đối tượng khai nhận mua toàn bộ số ma túy trên.
Với giá là 120 triệu đồng, sau đó cất giấu trên xe ô tô.
Mang về địa bàn thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thành của tỉnh Thanh Hóa.
Đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Hà Minh Đạo.
Sinh năm 1995 ở xã Điền Trung, huyện Bá Thước về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào trưa ngày 5 tháng 9, Hà Minh Đạo cùng bố là.
Hà Minh Lộc điều khiển xe ô tô tải khi đến chốt kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch covid 19 của tỉnh Thanh Hóa đóng trên địa bàn xã Thạch Lâm.
Huyện Thạch Thành thì tổ công tác đang làm nhiệm vụ ra tín hiệu dừng xe.
Để kiểm tra, thực thi khai báo y tế theo quy định.
Trong khi thực hiện khai báo y tế, xe của Đạo dừng đỗ ngay trên lòng đường.
Gây cản trở các phương tiện giao thông phía sau nên đồng chí Trịnh Hùng Hậu.
Cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an huyện yêu cầu Đạo điều khiển xe sát vào lề đường.
Khi đồng chí Hậu đang giải thích cho Đạo hiểu rõ về trách nhiệm phải thực hiện khai báo y tế.
Thì Đạo đã bỏ chạy ra xe và kéo mạnh cánh cửa xe làm trúng vào vùng đầu của đồng chí Hậu.
Sau đó cố tình lái xe bỏ chạy dù đã bị ngăn cản.
Khi xe chạy được khoảng 200 mét thì bị tổ công tác truy đuổi, khống chế và bắt giữ.
Mặc dù đang trong thời gian áp dụng các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Tại một cửa hàng quần áo trên địa bàn xã Tái Sơn, huyện Tứ Kỳ của tỉnh Hải Dương.
Chín nam nữ vẫn tụ tập bay lắc, sử dụng trái phép chất ma túy.
Rạng sáng ngày 6 tháng 9, Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương tiến hành kiểm tra.
Phát hiện 9 đối tượng gồm 7 nam 2 nữ đang tụ tập bay lắc tại cửa hàng quần áo trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ đang tiếp tục điều tra xác minh và hoàn thiện hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng về các hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng về hành vi tụ tập đông người.
Vi phạm các quy định về áp dụng biện pháp phòng chống dịch bệnh covid.
Thưa quý vị, thời gian qua thì một số cá nhân doanh nghiệp đã thực hiện hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Giá trị gia tăng, gian lận thuế nhằm thu lợi bất chính, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với hành vi này, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp bắt giữ, xử lý nhiều đối tượng vi phạm.
Truy thu nhiều tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước.
Đây là đối tượng Trần Văn Nức, sinh năm 1954, là kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng.
Và Vận tải Lê Hồ, địa chỉ tại xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng, vừa bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố bị can.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2020, Đức đã bán hai hóa đơn giá trị gia tăng khống của công ty mình.
Cho công ty khác, thu lợi bất chính số tiền trên 170 triệu đồng.
Còn đây là vụ án trốn thuế xảy ra trước đó tại Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư Xây dựng Hải Ninh.
Địa chỉ tại xã Tiên Hiệp, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố, bắt tạm giam bị can là Nguyễn Quang Nam, sinh năm 1956.
trú tại xã Tiên Hiệp, thành phố Phủ Lý.
Về hành vi sử dụng hóa đơn chứng tử không hợp pháp để hạch toán hàng hóa đầu vào.
Không ghi chép trong sổ kế toán các khoản thu nhằm làm giảm số tiền thuế phải nộp.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 5,4 tỷ đồng. Các đối tượng đấy thành lập doanh nghiệp ma thì thường thứ nhất là địa chỉ công ty, rồi tên tuổi địa chỉ của giám đốc, kế toán. Các đối tượng đã sử dụng toàn bộ giấy tờ chứng minh rồi căn cước làm giả.
Thực tế cho thấy thủ đoạn mua bán trái phép hóa đơn, gian lận thuế ngày càng phức tạp, tinh vi.
Gây nên những hệ lụy xấu, không chỉ gây thất thu thuế cho ngân sách nhà nước.
Mà còn gây ra sự cạnh tranh không lành mạnh trong hoạt động kinh tế, kinh doanh giữa các doanh nghiệp.
Ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp làm ăn chân chính, đến môi trường kinh doanh chung và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng ta đấu tranh thì.
Gặp rất nhiều khó khăn với đối tượng là quanh co.
Luôn luôn là có cái thái độ là hình thức là quanh co chối tội.
Trốn tránh sự xử lý của pháp luật.
Với cái tinh thần, ý chí, quyết tâm, quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm.
Đến cùng, phòng cảnh sát kinh tế cũng đã đấu tranh và đã khởi tố được vụ án.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Khởi tố 4 vụ án, xử lý 5 đối tượng vi phạm gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Số tiền khoảng 7,5 tỷ đồng.
Việc khám phá thành công các chuyên án này thể hiện tinh thần quyết tâm đấu tranh.
Với tội phạm của công an tỉnh Hà Nam, không để tội phạm hoạt động lộng hành.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường lành mạnh cho các doanh nghiệp.
Phát triển sản xuất, kinh doanh, đóng góp vào ngân sách nhà nước.
Phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp tục với một thông tin về an ninh trật tự.
Trong ngày 6 tháng 9, đồn công an khu công nghiệp Nhân Trạch.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính 11 đối tượng.
Về hành vi xâm hại đến sức khỏe của người khác.
Rạng sáng ngày 5 tháng 9, sau khi nhậu cùng nhóm bạn, Nguyễn Minh Cảnh cùng Đinh Văn Tuyên.
Đến gặp nhóm người gồm Trần Đình Kỳ, Lương Văn Hùng, Trần Ngọc Sáng, Đỗ Viết An.
Võ Đại Sơn, Đinh Thành Đạt để nói chuyện mấy ngày trước Kỳ chửi Cảnh.
Tại đây Cảnh và Kỳ cãi vã đòi đánh nhau.
Sau đó Cảnh và Tuyên bỏ về lấy cây sắt dài khoảng 1 mét rồi rủ nhóm bạn Đỗ Trung Đức.
Nguyễn Cao Bằng và Lê Thanh Bằng tiếp tục đến đánh nhau với nhóm của Kỳ.
Nhận được tin báo, đồn công an khu công nghiệp Nhân Trạch đã cử lực lượng đến hiện trường làm việc.
Và xác định 11 đối tượng đã tham gia đánh nhau nên tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính toàn bộ số đối tượng trên.
về hành vi xâm hại đến sức khỏe người khác